Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công ổ nhóm đánh bạc quy mô lớn, tạm giữ 74 đối tượng và hơn 500 triệu đồng tiền mặt.
Khoảng 17 h ngày 14 tháng 1, tại xóm 3, xã Hợp Thành, huyện Yên Thành, ban chuyên án 1401B thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát cơ động bao vây ổ nhóm đánh bạc gồm 74 đối tượng.
Thu giữ một bộ bài, một bộ bát đĩa, 8 xe ô tô, 2 xe máy và khoảng hơn 500 triệu đồng tiền mặt cùng các tăng vật liên quan.
Qua đấu tranh, một số đối tượng đã khai nhận về hành vi tham gia đánh bạc của mình. Hiện ban chuyên án đang tiếp tục đấu tranh làm rõ.